Và trong thời gian vừa qua, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an phối hợp với công an các địa phương trên cả nước đã điều tra khám phá nhiều tổ chức cá nhân lợi dụng hình thức này để tổ chức đánh bạc thu lời bất chính nhiều tỷ đồng.
Nhiều tăng vật như siêu xe đắt tiền, các phương tiện công nghệ thông tin hiện đại, nhiều máy tính, điện thoại, thẻ ngân hàng và đồ vật, tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc vừa được Cục An ninh mạng phối hợp với Công an Hà Nội thu giữ của nhóm 23 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên trang web.

Thưởng có tính chất cờ bạc gồm nhiều trò chơi như tiến lên miền Nam, poker, các trò chơi quay hũ slot, tài xỉu, sóc đĩa, bắn cá.
Để tham gia chơi các trò chơi trực tuyến đổi thưởng, người chơi đăng ký tài khoản tại trang web.
https://bxx hoặc trang web https://tai.bxx để tải ứng dụng.
Sau khi đăng ký tài khoản, người chơi đăng ký số điện thoại, nhận mã OTP bảo mật.
Để có thể chuyển tiền ảo, xu sang tài khoản ngân hàng.
Sau đó mua tiền ảo, xu thông qua nạp mã thẻ cào viễn thông tại các nhà mạng viễn thông.
Vinaphone, Mobifone, Viettel hoặc liên hệ với các đại lý có trong danh sách.
Để chuyển tiền thông qua tài khoản ngân hàng, ví điện tử.
Khi đại lý nhận được tiền từ người chơi qua tài khoản ngân hàng.
Sẽ chuyển lượng tiền xu tương ứng vào tài khoản người chơi.
Sau cái chuyên án này chúng tôi cũng khuyến cáo mọi người là cái thủ đoạn hoạt động của số đối tượng này.
Là nó đánh vào.
Cái lòng tham của thanh thiếu niên, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Nhiều lúc thanh thiếu niên cái nhận thức về pháp luật là chưa kém hiểu biết.
Có những thanh thiếu niên nghĩ là cái việc trò chơi này là không vi phạm pháp luật.
Chính vì thế nên là nhiều thanh thiếu niên là chơi cứ tham gia vào cái đường dây đánh bạc này.
Là thành coi là thành vi phạm pháp luật.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức trò chơi.
Trực tuyến đổi thưởng BXX do nhóm đối tượng Phạm Công Anh sinh năm 1979.
Hoàng Mạnh Lâm sinh năm 1987, Đinh Văn Hoàng sinh năm 1985.
Trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cầm đầu, chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay, ước tính lượng tiền đánh bạc qua hệ thống này.
Lên tới gần 14 tỷ đồng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến đổi thưởng.
với quy mô đối tượng
Đặc biệt lớn, các đối tượng hoạt động liên tỉnh tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc là thành phần cộng cán.
Kinh doanh tài chính có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.